Theo kết quả khảo sát của Visa, công ty cung cấp dịch vụ thanh toán điện tử hàng đầu thế giới.
Người tiêu dùng tại Việt Nam kỳ vọng sẽ tăng cường thanh toán không dùng tiền mặt trong 12 tháng tới.
Lý do chính là vì ngày càng có nhiều nơi chấp nhận thanh toán không tiền mặt, không tiếp xúc.
Đặc biệt là sau khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát, 84% người tiêu dùng Việt Nam cảm thấy thông tin cá nhân của họ.
Vẫn được bảo đảm an toàn khi thanh toán trên các thiết bị di động.
Các kết quả cũng cho thấy các công nghệ thanh toán mới như là thanh toán sinh trắc học.
Thanh toán thông qua ngân hàng số cũng thu hút được sự quan tâm của người tiêu dùng.